Chiều ngày 23 tháng 8, trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức tới Việt Nam.
Thủ tướng Australia Scott Morrison đã đến thăm đường đua công thức 1 Hà Nội.
Nơi sẽ diễn ra chặng đua F1 Việt Nam Grand Prix vào tháng 4 năm 2020.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Sau khi tham quan tiến độ của dự án đường đua công thức 1 Việt Nam.
Thủ tướng Australia Scott Morrison bày tỏ tin tưởng rằng sự kiện khi diễn ra tại Việt Nam.
Sẽ gây chú ý với cả thế giới khi đây là môn thể thao có sự kết hợp mạnh mẽ về yếu tố công nghệ.
Mang đến sự kinh ngạc từ công trình trường đua F1 Việt Nam.
Thủ tướng Australia khẳng định giải đua xe F1 sẽ làm rõ hơn vị thế của Việt Nam.
Cũng như Hà Nội trên bản đồ thế giới.
Thủ tướng Australia Scott Morrison cũng bày tỏ vui mừng và tự hào khi biết nhiều doanh nghiệp Australia.
Đang phối hợp, hỗ trợ, tư vấn cho đơn vị tổ chức giải đua xe công thức 1 tại Việt Nam.
Điều này phản ánh dấu ấn của các doanh nghiệp Australia trong sự phát triển của kinh tế Việt Nam.
Với những thông tin hiện tại, có thể tin rằng sự hợp tác này sẽ thành công.
Qua đó khẳng định mối quan hệ Việt Nam và Australia đang ngày càng bền chặt, hiệu quả.